Trung tâm Khí tượng Thủy văn vừa đưa ra cảnh báo mưa bắt đầu từ đêm qua ngày 7 tháng 10 và dự báo sẽ kéo dài đến sáng mai ngày 9 tháng 10.
Cùng với sấm sét, gió giật mạnh, mưa lớn sẽ có khả năng gây ngập tại một số tỉnh ở Bắc Bộ và Bắc Trung Bộ.
Cụ thể hiện nay ở các tỉnh phía Đông Bắc và Thanh Hóa đến Quảng Bình đã có mưa, mưa vừa, có nơi mưa to đến rất to.
Một số nơi có lượng mưa lớn như tại Cửa Ông, Sầm Sơn, Con Cuông, Kỳ Anh.
Do ảnh hưởng của nhiễu động gió đông ở rìa nam của áp cao cận nhiệt đới.
Nên từ nay đến sáng ngày 9 tháng 10, ở Bắc Bộ và các tỉnh từ Thanh Hóa đến Quảng Bình.
Tiếp tục có mưa vừa mưa to, có nơi mưa rất to và rải rác có rông.
Lượng mưa phổ biến từ 50 đến 150 mm một đợt.
Riêng các tỉnh từ Nghệ An đến Quảng Bình có nơi trên 250 mm trên một đợt.
Trong mưa rông có khả năng xảy ra lốc sét.